Các tổ chức phi chính phủ nước ngoài khẳng định cam kết tiếp tục công việc hỗ trợ những cộng đồng dễ bị tổn thương.
Đồng hành cùng người dân Việt Nam, sẵn sàng hỗ trợ những nỗ lực của chính phủ trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Tổ chức đại diện cho các tổ chức phi chính phủ nước ngoài và các tổ chức phát triển đang triển khai dự án trên khắp 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đã gửi thư tới Ủy ban công tác về các tổ chức phi chính phủ nước ngoài, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thư, các tổ chức phi chính phủ nước ngoài đã bày tỏ lòng biết ơn, trân trọng sâu sắc nhất và sự ủng hộ tới các bộ ban ngành, cơ quan và chính quyền liên quan.
Đã vào cuộc kịp thời, hiệu quả và minh bạch trong cuộc chiến nhằm đẩy lùi dịch covid mười chín.
Các tổ chức phi chính phủ nước ngoài đồng tình với tuyên bố của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc chính phủ quyết tâm bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Dù phải hy sinh lợi ích kinh tế ngắn hạn, cam kết sẽ hết sức ủng hộ chính phủ trong việc hỗ trợ người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Những người thiệt thòi nhất trong xã hội và người dân đang chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Đặc biệt, các tổ chức phi chính phủ khẳng định sẽ tiếp tục chia sẻ về các chính sách tốt đẹp và kết quả mà chính phủ Việt Nam đã đạt được.
Tới cộng đồng quốc tế, giúp Việt Nam vượt qua quãng thời gian đầy khó khăn thách thức này.